xin chào và hẹn gặp lại trong các bài hát tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bài hát tiếp theo
Hành vi. Chúng cũng quan trọng không kém đối với sức khỏe tâm thần. Những người áp dụng chế độ ăn ít chất béo, ít carbohydrate trong một năm có nhiều lo lắng, trầm cảm và tức giận hơn những người theo chế độ ăn ít chất béo, nhiều carbon hydrate.
Nếu không có đủ gluco, hệ thống thần kinh trung ương sẽ bị ảnh hưởng, có thể gây chóng mặt hoặc suy nhược tinh thần và thể chất.
Vậy, ăn tinh bột như thế nào là đủ?
Do não bộ nhạy cảm với sự sụt giảm nồng độ đường huyết trong thời gian ngắn và phản ứng tích cực với sự gia tăng mức độ này.
Bởi vậy, điều đặc biệt quan trọng là giữ cho lượng đường trong máu ở mức tối ưu để có chức năng nhận thức tốt.
Ăn đầy đủ các bữa ăn giàu dinh dưỡng có thể giúp đạt được mục tiêu này.
Để có sức khỏe tốt, cơ thể cần được cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng từ bốn nhóm thực phẩm.
Tinh bột chủ yếu từ gạo, các loại ngũ cốc. Chất đạm, thịt, cá, trứng, sữa, các loại đậu đỗ. Chất béo, mỡ động vật, dầu thực vật. Vitamin và khoáng chất, các loại rau củ quả tươi.
Riêng nhóm tinh bột cần cung cấp 60% năng lượng hàng ngày, tương đương với 400 g gạo.
Như vậy, một ngày chúng ta có thể ăn ba bữa chính, bữa sáng, bữa trưa và bữa tối.
Bữa sáng có thể ăn cháo, phở, mì, bún hay bánh mì.
Bữa trưa và tối, mỗi bữa ăn khoảng 2 bát cơm.
Vì sao sĩ tử không nên ăn kiêng, ăn bỏ bữa sáng?
Các nghiên cứu ở trẻ em và thanh thiếu niên đã chỉ ra rằng.
Ăn sáng có thể giúp cải thiện hoạt động trí óc bằng cách tăng cường khả năng trong các công việc.
Liên quan đến trí nhớ và sự chú ý.
Thông thường, sau bữa tối qua một đêm đến 6 giờ sáng hôm sau là khoảng 10 đến 12 tiếng chúng ta không ăn gì.
Lúc này, cơ thể cần phải bổ sung năng lượng và chuẩn bị năng lượng cho cả một ngày làm việc mới.
Bỏ bữa sáng sẽ gây cảm giác đói cồn cào, run rẩy, hạ đường huyết, tụt huyết áp.
Khiến chúng ta tạm thời không thể tập trung làm việc hay học tập.
Chưa kể những ảnh hưởng lâu dài đối với sức khỏe tổng thể, hệ tiêu hóa và hoạt động trí não.
Đối với một số trẻ thừa cân béo phì.
Có thể đang sử dụng một số chế độ ăn uống giảm cân, không khuyến khích tiêu thụ nhiều tinh bột.
Vì chúng có thể gây béo phì và tăng lượng đường trong máu.
Tuy nhiên, để có đủ năng lượng cho hoạt động của cơ thể.
Đặc biệt là não bộ, không nên kiêng tinh bột mà nên chọn loại carbon hydrate lành mạnh.
Phù hợp như ngũ cốc nguyên hạt, yến mạch, các loại đậu, khoai tây, khoai lang, rau và trái cây.
Có một số loại tinh bột không lành mạnh mà chúng ta cần hạn chế.
Có thể kể đến như các loại đường hấp thu nhanh vào máu như bánh kẹo ngọt, nước ngọt.
Bởi chúng sẽ làm đường huyết tăng nhanh và sau đó cũng giảm nhanh.
Hơn nữa, các thức ăn này chỉ cung cấp calo rỗng, không cung cấp các chất dinh dưỡng khác.
Đồ ăn vặt như đồ ăn nhẹ, mì ống, đồ ngọt, ngũ cốc ăn sáng, bánh mì kẹp thịt, khoai tây chiên.
Cũng là những món ăn cần hạn chế.
Các loại thực phẩm này đều chứa nhiều carbon hydrate, nhiều calo, muối.
Chất béo không lành mạnh, thiếu vitamin và khoáng chất.
Nếu ăn nhiều và thường xuyên sẽ ảnh hưởng xấu tới sức khỏe như.
Làm tăng đường trong máu, gây đầy bụng, khó tiêu, dễ mắc bệnh răng miệng, ảnh hưởng đến trí nhớ.